Vào để có thể làm ăn với và để có thể đi du lịch đến. Với kết quả của hội nghị cấp cao APEC, cấp cao ASEAN, cấp cao Đông Á và hội nghị Bộ trưởng ASEM vừa qua.
Ngoại giao Việt Nam đã thực sự chủ động đóng góp xây dựng, định hình các thể chế đa phương mà Đại hội Đảng 12 đã đề ra.
Trong năm qua, đường biên giới trên bộ với các nước láng giềng nhìn chung ổn định.
Việt Nam đã phối hợp triển khai hiệu quả công tác quản lý biên giới và cửa khẩu theo các hiệp định.
Thỏa thuận đã ký với Trung Quốc, Lào và Campuchia.
Đồng thời thúc đẩy hợp tác biên giới, liên cửa khẩu và thể chế hóa hơn nữa công tác quản lý đường biên giới.
Ngoại giao phục vụ phát triển đã góp phần quan trọng giữ đà tăng trưởng kinh tế và hội nhập quốc tế của đất nước.
Đi liền với các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao là hàng trăm thỏa thuận hợp tác.
Hợp đồng lớn trị giá hàng chục tỷ đô la Mỹ là những khoản viện trợ trị giá hàng chục triệu đô la.
Với nguồn vốn đầu tư nước ngoài năm nay có thể đạt 35 tỷ đô la Mỹ và kim ngạch xuất khẩu trên 200 tỷ đô la.
Có một phần đóng góp quan trọng của ngoại giao vì đã tranh thủ được quan hệ chính trị ngoại giao tốt với các đối tác.
Để phục vụ thiết thực cho các lợi ích phát triển của đất nước.
Ngoại giao đã thực sự góp phần quan trọng quảng bá hình ảnh đất nước.
Khẳng định Việt Nam là điểm đến an toàn, thân thiện và hấp dẫn của đầu tư du lịch.
Góp phần nâng cao sức mạnh mềm của đất nước. Thưa quý vị.
Năm vô cùng vất vả đối với bộ máy phòng chống thiên tai từ trung ương tới địa phương.
Khi mà năm nay được nhìn nhận là một năm thiên tai khốc liệt nhất trong vòng 10 năm qua.
Và là năm có nhiều cơn bão lớn nhất đổ bộ vào đất liền nước ta trong vòng 30 năm qua.
Bão chồng bão, lũ chồng lũ, siêu bão ngoài Biển Đông, sạt lở liên tiếp, mưa lớn trái mùa, tính bất thường trái quy luật.
Tất cả những diễn biến của thiên tai trong vòng một năm vừa qua đáng để chúng ta nhìn nhận lại một cách nghiêm túc.
Về sự tác động của thiên tai tới mọi hoạt động kinh tế xã hội.
Và đối với tương lai của đất nước.
Năm 2017, thiên tai liên tục xảy ra và gây thiệt hại trên khắp cả nước.
Sáu cơn bão liên tục xuất hiện, hình thành trên Biển Đông, thêm 6 cơn áp thấp nhiệt đới.
Trong đó bão số 2, 4, 10, 12, 14 và ba cơn áp thấp nhiệt đới đổ bộ trực tiếp vào nước ta.
Lũ quét, sạt lở đất trên diện rộng tại các tỉnh miền núi.
Từ ngày 2 đến 4 tháng 8 năm 2017, trong đó đặc biệt nghiêm trọng tại Mường La, Sơn La và Mù Cang Chải, Yên Bái.
Đặc biệt mưa lớn trái quy luật từ ngày mười đến 14 tháng 10 năm 2015.
Khi các hồ chứa đã đầy nước và gây lũ quét sạt lở đất nghiêm trọng tại các tỉnh Yên Bái, Hòa Bình.
Hồ Hòa Bình lần đầu tiên đã phải xả lũ khẩn cấp 8 cửa xả đáy với lưu lượng xả lớn nhất 16.520 m khối trên giây.
Sạt lở bờ sông, bờ biển đã xảy ra nghiêm trọng.
Uy hiếp trực tiếp đến tính mạng và tài sản của nhân dân tại nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đặc biệt năm 2017, thiên tai đã làm 386 người chết và mất tích.
54 người bị thương, 8.126 nhà bị đổ, sập, trôi.
696 nhà bị ngập, hư hại, tốc mái.
Đất đá sạt lở gây hư hỏng công trình giao thông, thủy lợi.
Sự cố về đê điều, tổng thiệt hại về kinh tế khoảng 60.000 tỷ đồng.
Đồng thời đã làm sản xuất bị đình trệ, sức khỏe cộng đồng, môi trường sống dân cư vùng thiên tai.
Bị ảnh hưởng nghiêm trọng, tác động mạnh đến quá trình tăng trưởng.
Và phát triển bền vững của nền kinh tế quốc phòng và an ninh.
Thưa quý vị, năm 2017 là năm tỉnh Yên Bái nói riêng.
Và các tỉnh thành bị ảnh hưởng bởi thiên tai nói chung chịu nhiều thiệt hại nặng nề chưa từng có.
Mưa lớn, lũ ống, lũ quét và sạt lở đất làm mất người, mất nhà và toàn bộ tài sản.
Điều này đặt ra yêu cầu phải an cư, tức là xây dựng những ngôi nhà tái định cư cho bà con.
Ở vùng bị ảnh hưởng bởi thiên tai sang nơi ở mới, vững chãi, an toàn.
Mỗi khi mùa mưa lũ tới trong suốt cuộc đời của họ.
Có thể nói, những sự kiện thiên tai của năm 2000.
Đã khiến cho tất cả chúng ta phải nhìn nhận lại một cách nghiêm túc.
Về việc đưa yếu tố ảnh hưởng của thiên tai vào quy hoạch phát triển kinh tế xã hội của quốc gia. Sinh ra bên dòng suối nhỏ Tà Gênh, lớn lên và già đi bên dòng suối Tà.
Gênh. Hơn 80 năm rồi, cụ Sùng Thị Của mới lần đầu tiên chứng kiến trận lũ kinh hoàng đến vậy. Dòng suối nhỏ róc rách mang đến nước uống sinh kế cho cụ và dân làng. Chỉ sau một đêm mưa lớn đã trở thành dòng lũ ống hung dữ cuốn phăng bao chắt chiu.
Thưa quý vị, bà nói là do một cái tảng đá rất là lớn trôi từ thượng nguồn xuống.
Và sau đó thì cái dòng nước nó rất là mạnh và nó chảy, nó trôi lên phía trên.
Và đây là ngôi nhà của bà.
Đằng sau lưng bà đây đã bị sập hoàn toàn và cuốn trôi theo dòng nước, không còn gì cả.
Bà già như thế này rồi và ở đây bên cạnh cái dòng suối này rất là lâu rồi.
Từ bé đến lớn nhưng mà chưa bao giờ bà thấy có dòng nước lũ lớn như vậy.
Chỉ trong vài phút đồng hồ, 7 ngôi nhà và một trường mầm non.
Một nhà cộng đồng không còn chút dấu vết.
Chỉ còn ngổn ngang những viên đá to, đá nhỏ đến bây giờ.
May mắn là cả bản chạy kịp người, không ai bị lũ cuốn đi.
Không ai có thể hình dung.
Dòng suối nhỏ chỉ 1 mét bề ngang lại có thể trở thành dòng nước hung dữ đến vậy.
Và chỉ sau 25 ngày, với sự trợ giúp của cả dân làng và chính quyền địa phương.
Gia đình cụ và các gia đình còn lại đã có ngôi nhà mới.
Bố trí sen ghép với các ngôi nhà trên cao hơn của bản.
Sẽ không có dòng suối bên cạnh, không tiện đường nước sinh hoạt.
Nhưng ngôi nhà này đảm bảo an toàn cho cụ và con cháu.
Ngôi nhà của cụ Của được dựng lên theo diện ở sen ghép.
Tức là được sự đồng ý của bà con bản làng mà dựng nhà cụ giữa các ngôi nhà người Mông khác.
Cụ cho rằng gia đình mình may mắn là vẫn được sống trong ngôi nhà gỗ truyền thống của người Mông.
Những luống rau cải mèo đã lại được trồng lên.
Lửa lại nổi ấm trong ngôi nhà của cụ.
Con dâu cụ lại may vá và đàn cháu lại được bế bồng trong yên ấm.
Mưa lớn, lũ ống và lũ quét năm 2017 thực sự đã biến Mù Cang Chải thành một bãi chiến trường.
Người chết và mất tích, 134 ngôi nhà bị cuốn trôi.
Hàng nghìn người dân và các lực lượng vũ trang địa phương được huy động tìm kiếm người mất tích, thu nhặt những gì còn sót lại.
Màn đêm buông xuống, trong ngôi nhà lắp ghép mà chính quyền nhanh chóng dựng lên cho gia đình.
Anh Mùa A Lềnh ở xã Kim Nội.
Những giọt nước mắt vẫn rơi xuống khi anh nhắc về ngôi nhà gỗ cũ mà cả đời anh đã gây dựng.
Người Mông yêu ngôi nhà gỗ của mình và họ chưa quen sống trong nhà lắp ghép.
Anh nói sẽ phải bắt đầu từ đầu để có thể dựng lại ngôi nhà gỗ cho gia đình.
hiện nay đang cái vướng mắt mà chúng tôi cần phải tham dự ngay trong năm hai nghìn mười tám
Một là về cái nước sinh hoạt cho bà con.
Đấy cũng là cái việc hết sức cần thiết.
Thứ hai nữa là về cái đường giao thông.
Đây cũng là vấn đề quan trọng để cho bà con nhân dân sinh hoạt và đi lại thuận tiện.
Cái thứ ba nữa là điện.
Đây cũng là vấn đề quan trọng.
Bởi vì hiện nay thì nhân dân cũng đã ở xen ghép hoặc là ở ra cái nơi ở mới thì cũng đã bố trí tự kéo đường điện.
Đấy cũng là cái việc mà nhân dân hết sức là cố gắng rồi.
Thế nhưng mà về độ an toàn thì nó không thể an toàn được như là nhà nước đầu tư.
Bên cạnh nhà gỗ, nhà lắp ghép, nhà xây kiên cố là loại.
Hình thứ ba được tỉnh Yên Bái đưa vào xây dựng để an cư cho bà con.
Xã Phúc Sơn của huyện Văn Chấn đang khẩn trương xây dựng nhà tái định cư kiên cố.
Cho 12 hộ gia đình bị lũ quét cuốn hoàn toàn.
Dự kiến trước ngày 16 tháng 2 năm 2018 sẽ hoàn thành để người dân vào nhà mới đón Tết Nguyên đán.
Trong thời gian vừa qua thì huyện cũng đã tiến hành rà soát tất cả các điểm dân cư xác định là nằm trong vùng có nguy hiểm.
Và đã có phương án trình tỉnh và đến nay là tỉnh đã có nghị quyết và đã có quyết định phê duyệt các khu tái định cư.
Đối với các hộ mà huyện xác định là cần phải di dời trong thời gian tới.
Nhìn lại năm 2017, thiên tai đã cướp đi của tỉnh Yên Bái 53 sinh mạng, 33 người bị thương, nhà cửa kiến trúc thiệt hại gần 2.000 tỷ đồng.
Chúng tôi cho rằng đối với Yên Bái thì trong những năm tới thì thiên tai.
Sẽ còn xảy ra nặng nề hơn. Quy hoạch, bố trí sắp xếp dân cư để đảm bảo làm sao cho người dân được sống trong những vùng an toàn.
Thì cái việc này thì tỉnh đang tập trung và chỉ đạo thực hiện bằng cái việc thực hiện cái tái định cư tập trung với các cái dự án tập trung trung ương hỗ trợ, tỉnh thực hiện.
Và các cái dự án bố trí tái định cư xen ghép cho các hộ gia đình để đảm bảo các hộ gia đình sống trong những vùng.

Vượt qua một năm đau thương mất mát, Yên Bái là cái tên được cả nước hướng về chia ngọt sẻ bùi.
Để an cư, việc đầu tiên là phải có ngôi nhà mới.
Nhưng để lập nghiệp thì còn cần rất nhiều chính sách, nhiều hành động thiết thực hơn nữa để tái tạo sinh kế lâu dài cho bà con.
Thưa quý vị, trong suốt thời gian liên tiếp xảy ra các cơn bão mạnh, mưa lớn kéo dài và các trận lũ quét kinh hoàng vừa qua.
Chúng ta lại có dịp ghi nhận những câu chuyện xúc động về tình người.
Những con người mà cuộc đời và sự ra đi của họ đã lay động tới trái tim của tất cả chúng ta.
Một trong những nhân vật mà chúng tôi muốn nhắc đến trong chương trình thời sự đặc biệt tối nay là đồng nghiệp của chúng tôi.
Phóng viên trẻ Đinh Hữu Dư, phóng viên thường trú Thông tấn xã Việt Nam tại Yên Bái.
Anh đã ngã xuống trong khi làm nhiệm vụ truyền tải thông tin bão lũ từ địa phương trong những ngày cả nước đang dõi theo từng dòng tin.
Từng hình ảnh về Yên Bái sau trận lũ quét kinh hoàng ngày 11 tháng 10 vừa qua. Tôi đang lên một kế hoạch nho nhỏ, quyên góp những cuốn sách, cuốn truyện ý nghĩa để tặng cho trẻ em vùng cao. Cụ thể và trước tiên.

Chính là ngọn lửa ấm áp, nhen lên những khát khao tìm hiểu về chân trời kiến thức rộng lớn của nhân loại.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học và trung học cơ sở chế tạo nằm trên dải sơn mạch Hoàng Liên Sơn hùng vĩ của miền Bắc.
Ngôi trường nhỏ lọt giữa khu rừng nguyên sinh đẹp bậc nhất ở nước ta.
Nhưng điều đó cũng đồng nghĩa với việc ngôi trường hoàn toàn cách biệt với thành thị.
Địa hình đèo dốc cách trở, thậm chí là nguy hiểm và dễ khiến người đi nản lòng.
Nhưng ngôi trường vẫn mọc lên giữa núi rừng, mây mù và nghèo khó.
Các thầy giáo vừa là người thầy, người cha, người mẹ, vẫn đang ngày ngày cận kề đồng hành cùng tuổi thơ của hàng trăm học trò nghèo nhỏ bé và ngoan ngoãn.
Có lẽ chính những điều ấy đã khiến chàng phóng viên trẻ từ miền xuôi Đinh Hữu Dư đồng.
Cảm và rung động, Dư âm thầm tích trữ mua sách để dành tặng các em.
Mỗi cuốn sách sẽ mở ra cho các em những thế giới khác nhau trong chuyện cổ tích, chuyện ngụ ngôn, về miền xuôi, về thành thị, về biển, về bầu trời, về máy bay và về những điều gần gũi với cuộc sống của các em mà các em chưa tường tận.
Ngày 11 tháng 10, trận lũ lịch sử của năm 2017.
Phóng viên trẻ Đinh Hữu Dư, phóng viên thường trú Thông tấn xã Việt Nam, đã dừng lại những ước mơ khi ngã xuống trong lúc làm nhiệm vụ tại cầu Ngòi Thia, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Đinh Hữu Dư được truy tặng bằng khen của Thủ tướng, bằng khen của Thông tấn xã Việt Nam, kỷ niệm chương vì sự nghiệp thông tấn.
Hội Nhà báo Việt Nam và Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng truy tặng bằng khen cho những đóng góp và tinh thần nhiệt huyết của nhà báo trẻ.
Đã không ngại khó khăn, gian khổ đến những điểm khốc liệt nhất, kịp thời truyền tải những thông tin về vùng bão lũ từ địa phương.
Đây là một giấc mơ đang còn dang dở, em chưa thực hiện xong.
Nhưng mà khi em mất thì sau khi em mất thì khi chúng tôi vào phòng ở của em trên cơ quan thường trú Yên Bái thì đã phát hiện rất nhiều, nhìn thấy rất nhiều cái sách vở mà em đã gom góp lại, kể cả những con búp bê cũ gom góp lại cho các cháu thiếu nhi ở miền núi, cho trẻ em miền núi. Chúng ta cũng biết trong tình hình.
đã không ngại khó khăn gian khổ đến những điểm khốc liệt nhất kịp thời truyền tải những thông tin về vùng bão lũ từ địa phương
Một tấm gương có thể làm để cho các nhà báo trẻ làm thế nào sống và làm việc có cái lý tưởng hơn, hoài bão hơn và dấn thân hơn và có trách nhiệm hơn với xã hội.
Sự ra đi của Dư và những dang dở trong mong ước của chàng phóng viên trẻ đã lay động hàng triệu con tim bạn bè đồng nghiệp trên khắp cả nước.
Hưởng ứng tinh thần của Dư.
Hàng chục nghìn cuốn sách đã được gửi về Thông tấn xã Việt Nam ở Hà Nội.
Các đồng nghiệp của Dư ở thông tấn xã đã nhanh chóng chuyển các cuốn sách đến những ngôi trường trong mây mù, giá lạnh.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân. Lãnh đạo 21 nền kinh tế thành viên Diễn đàn Hợp tác Châu Á-Thái Bình Dương APEC họp cấp cao tại thành phố Đà Nẵng, Việt Nam để bàn thảo về các phương hướng, biện pháp thúc đẩy đầu tư, thương mại tự do, cởi mở.
Tuần lễ cấp cao và 2 ngày họp thượng đỉnh APEC 2017 đã thành công rực rỡ.
Khẳng định APEC tiếp tục là cơ chế đầu tàu, thúc đẩy tăng trưởng, liên kết và hợp tác kinh tế trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Năm 2017 ghi dấu mốc lịch sử 50 năm hình thành và phát triển của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Từ một hiệp hội sơ khai với 5 quốc gia sáng lập, ASEAN hiện bao gồm 10 thành viên đã vượt qua nhiều khó khăn và khác biệt.
Để trở thành nhân tố đóng góp quan trọng cho hòa bình và thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.
Đặc biệt với việc hình thành cộng đồng ASEAN vào tháng 12 năm 2015, ASEAN trở thành nền kinh tế lớn thứ 6 thế giới.
Và cộng đồng kinh tế phát triển năng động nhất châu Á Thái Bình Dương.
Diễn ra từ
Tới 24 tháng 10 năm 2017, Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc vạch ra tư tưởng, phương châm, sách lược cơ bản.
Của chủ nghĩa xã hội đặc sắc Trung Quốc trong thời đại mới, cùng tầm nhìn chiến lược đến năm 2050.
Với mục tiêu đưa Trung Quốc trở thành cường quốc xã hội chủ nghĩa hiện đại và tầm ảnh hưởng dẫn đầu thế giới.
Đại hội đã thông qua nghị quyết sửa đổi điều lệ Đảng, bổ sung tư tưởng Tập Cận Bình về chủ nghĩa xã hội đặc sắc Trung Quốc.
Trong thời đại mới làm nền tảng chỉ đạo con đường phát triển.
Căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên tiếp tục gia tăng với hàng loạt vụ phóng thử tên lửa đạn đạo.
Có khả năng vươn tới các vùng lãnh thổ của Mỹ ở Thái Bình Dương.
Trong năm 2017, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thông qua 4 nghị quyết tăng cường trừng phạt Triều Tiên.
Trong khi đó, Mỹ và Hàn Quốc tiếp tục tiến hành các cuộc tập trận chung.
Khiến quan hệ Mỹ Triều Tiên và bầu không khí trên bán đảo Triều Tiên thêm căng thẳng.
Tuy vậy, những ngày cuối năm, Triều Tiên đã bày tỏ thiện chí sẵn sàng đối thoại với Mỹ.
về chương trình hạt nhân của nước này, mở ra lối thoát cho khủng hoảng.
Trong năm cầm quyền đầu tiên, thực hiện khẩu hiệu tranh cử nước Mỹ trước tiên.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có những quyết định mang tính đảo ngược.
đối với hàng loạt chính sách kinh tế, ngoại giao quan trọng.
Điển hình là việc rút khỏi TPP, UNESCO, Hiệp định Paris về ứng phó biến đổi khí hậu.
Cũng như cắt giảm chi tiêu ngoại giao và các khoản viện trợ quốc tế.
Siết chặt kiểm soát nhập cư.
Chiến lược an ninh quốc gia mới được công bố.
Cũng thể hiện rõ chính sách đơn phương và đề cao lợi ích quốc gia của Mỹ.
Quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Và rời đại sứ quán Mỹ đến Jerusalem cũng đã khiến dư luận thế giới lo ngại.
Việc Mỹ phủ quyết nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc yêu cầu rút lại quyết định.
Càng khiến Washington bị cô lập hơn về vấn đề này.
Năm 2017, châu Âu tiếp tục đối mặt với nhiều bất ổn cả về chính trị và an ninh.
Các vụ khủng bố với mức độ nguy hiểm và hình thức khó lường liên tiếp xảy ra tại Anh, Pháp, Bỉ.
Xu hướng ly khai bùng lên tại một số quốc gia mà điển hình là cuộc trưng cầu dân ý trái phép.
Của vùng Catalonia, Tây Ban Nha.
Những trắc trở trong đàm phán thành lập chính phủ mới tại Đức.
Hay tiến trình đàm phán Brexit đã bộc lộ những mâu thuẫn sâu sắc tồn tại trong lòng châu Âu.
Thưa quý vị, không khí đón chào năm mới 2018 đang len lỏi khắp mọi nơi trên thế giới. Khi mà.
Những giờ phút cuối cùng của năm cũ 2017 đã chuẩn bị qua đi.
Thời khắc chuyển giao giữa năm cũ sang năm mới chắc chắn là khoảnh khắc được chờ đợi nhất.
Trong ngày hôm nay đối với tất cả người dân trên toàn thế giới.
Vào khoảng 17 giờ theo giờ Việt Nam, tiếng chuông đón chào năm mới sẽ vang lên.
Ở quốc đảo Samoa, Tonga và đảo Christmas của Cộng hòa Kiribati.
Đây cũng là ba nơi đón giao thừa sớm nhất trên thế giới.
Kể từ thời điểm này, theo vòng quay của trái đất, tất cả các quốc gia trên thế giới.
Sẽ lần lượt bước sang năm mới 2000.
Tại Mỹ, thả quả cầu pha lê tại quảng trường Thời đại đêm giao thừa là một truyền thống có từ lâu đời.
Và thu hút rất nhiều du khách trong và ngoài nước Mỹ.
Mặc dù quả cầu với 2.688 khối tam giác bằng pha lê đã được hoàn thiện từ trước đây vài ngày.
Các nghệ nhân và kỹ sư sẽ liên tục thử nghiệm quả cầu cho tới những giờ phút cuối cùng của năm 2015.
Để bảo đảm nó sẽ rơi đúng vào thời khắc giao thừa trong khi các khối pha lê đồng thời phát sáng.
Tại Brazil, hàng chục nghìn quả bóng bay đầy màu sắc được thả lên bầu trời thành phố Sao Paulo.
Để chuẩn bị đón chào năm mới. Đồng thời, công tác chuẩn bị cho lễ mừng năm mới ở bãi biển Copacabana.
Với 17 phút bắn pháo hoa và màn biểu diễn của các nghệ sĩ nổi tiếng cũng đã sẵn sàng.
Bên cạnh niềm vui đón chào năm mới, nhiều nước ở châu Âu cũng như Mỹ vẫn đang phải thắt chặt công tác kiểm tra an ninh.
Ở những khu vực nhạy cảm cũng như nơi tập trung đông người trong đêm giao thừa.
Sự hiện diện của lực lượng an ninh được tăng cường đặc biệt tại các địa điểm nơi diễn ra nhiều sự kiện sôi nổi để đón chào năm mới.
London, Anh đang tăng cường an ninh ở mức tối đa, chuẩn bị cho sự kiện bắn pháo hoa mừng năm mới.
Còn tại Đức, các rào chắn bằng bê tông được dựng lên ngăn không cho các xe tải tiếp cận địa điểm tổ chức các buổi hòa nhạc ngoài trời.
Hay các sự kiện đón mừng năm mới, đặc biệt sau vụ tấn công bằng xe tải nhằm vào một chợ Giáng sinh ở Berlin hồi năm ngoái, khiến 12 người thiệt mạng.
riêng trong ngày cuối cùng của năm hai nghìn mười bảy
Chính phủ Pháp sẽ huy động 139.400 nhân viên an ninh tại các thành phố lớn, với trọng tâm ở thủ đô Paris, cùng các vành đai an ninh sẽ được thiết lập.
Trong đó có đại lộ Champs-Élysées, nơi hàng nghìn người Pháp và du khách sẽ tập trung để đón năm mới.
Theo tính toán, vùng đất đón năm mới muộn nhất trên thế giới thuộc về thành phố Honolulu, Hawaii, Mỹ.
Nơi đây sẽ đón chào ngày đầu tiên của năm 2018 đúng 24 giờ sau đó, tức là vào khoảng 17 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2018 theo giờ Việt Nam.
nơi đây sẽ đón chào ngày đầu tiên của năm hai nghìn mười tám theo giờ việt nam
nơi đây sẽ đón chào ngày đầu tiên của năm hai nghìn mười tám theo giờ việt nam
Vẫn phải làm nhiệm vụ. Họ là ai và công việc của họ có gì đặc biệt? Chúng tôi đã kết nối lại với biên tập viên Thúy Quỳnh, hiện đang trực tiếp có mặt tại hiện trường để cùng gặp gỡ với một nhân vật đặc biệt.
Xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh.
Xin cảm ơn biên tập viên Mỹ Linh.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại thì tôi đang có mặt tại trung tâm cấp cứu 115 của thành phố Hà Nội.
Vâng, và vào lúc này, vào thời khắc mà đáng lý phải được ở nhà để có thể chào đón năm mới cùng với người thân và gia đình.
Thì các y bác sĩ của Trung tâm cấp cứu 115 vẫn đang phải túc trực để có thể đảm bảo rằng những cuộc điện thoại cấp cứu của người dân được đáp ứng một cách nhanh nhất.
Ngay bên cạnh tôi lúc này là bác sĩ Nguyễn Quang Minh đến từ Trung tâm cấp cứu 115 của thành phố Hà Nội.
Vâng, xin chào bác sĩ.
Xin chào phóng viên.
Thưa bác sĩ, không biết được rằng là phải làm công việc túc trực vào những ngày như thế này thì bác sĩ có cảm thấy có điều gì đó khác biệt không ạ?
Thực ra với những ngày giáp Tết như này và những ngày thường thì những cái công việc của chúng tôi là để phục vụ.
Chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người bệnh, cho nhân dân thì đấy là công việc hàng ngày của chúng tôi rồi.
Thì so với ngày thường hay ngày Tết thì công việc nó vẫn vậy thôi, nó cũng không có gì khác biệt cả.
Vâng, thế nhưng mà rõ ràng là vào cái giai đoạn chuyển giao năm cũ giữa năm mới.
Không biết được rằng là trong cái quá trình mà làm công tác cấp cứu của mình.
Nếu như có thể được giúp một người nào đó đón một cái Tết với tình trạng sức khỏe tốt hơn.
Thì bác sĩ sẽ có những cái cảm xúc như thế nào?
Thực sự thì nhiều.
Nhiều trường hợp chúng tôi đi cấp cứu vào những cái thời điểm chuyển giao này.
Thì có thể là cũng với những bệnh nhân có thể là tình trạng bệnh nhân có thể là nhẹ nhàng hoặc là có thể tình trạng bệnh nhân nặng.
Nhưng mà với tiêu chí hàng đầu là của cấp cứu 115 từ trước đến nay đều là phải nhanh, chính xác và phải là kịp thời.
Ở mức độ nào chúng tôi đều cố gắng hết sức để có thể giúp bệnh nhân có được cái điều kiện chăm sóc tốt nhất.
Và có thể đến được bệnh viện hoặc là được xử trí cấp cứu một cách kịp thời.
Thì có thể góp phần giúp cho bệnh nhân và người nhà có thể sớm có những ngày đón Tết hoặc là những ngày.
Đoàn viên, đoàn tụ.
Vậy thì nhân dịp năm mới, bác sĩ có muốn gửi lời chúc tới quý vị khán giả của kênh truyền hình Nhân dân?
Nhân dịp năm mới thì tôi có lời chúc đầu tiên là với ekip phóng viên cùng toàn thể khán giả trên truyền hình một năm mới sức khỏe.
Và cố gắng là hạn chế gặp chúng tôi.
Là tốt nhất.
Xin cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ và cũng được chúc bác sĩ và những cán bộ của Trung tâm cấp cứu 115 thành phố Hà Nội một năm mới nhiều sức khỏe, an khang thịnh vượng.
Vâng, xin cảm ơn.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, vừa rồi là cuộc trao đổi giữa phóng viên truyền hình Nhân dân và bác sĩ của Trung tâm cấp cứu 115 thành phố Hà Nội.
Còn ngay bây giờ thì xin được quay trở lại trường quay với biên tập viên Thanh Tú và Mỹ Linh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thúy Quỳnh với cuộc trò chuyện thú vị vừa rồi.
Thưa quý vị và các bạn, nếu như khoảnh khắc đầu tiên của năm mới mọi người được sum họp bên gia đình thì các bác sĩ vẫn phải hết mình với công việc.
Mong rằng trong những ngày này, đội ngũ y bác sĩ sẽ có thật nhiều sức khỏe để phục vụ tốt nhất cho sự nghiệp chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, và cũng xin cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành cùng kênh Truyền hình Nhân dân trong suốt một năm vừa qua.
Và xin kính chúc quý vị khán giả có một năm mới với nhiều thành công và thắng lợi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong năm mới 2018.